Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, trong những ngày này, các cấp, các ngành và các địa phương cùng nhân dân tỉnh Đắk Lắk đang tập trung mọi nguồn lực để chống hạn, nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do hạn hán gây ra.
Với điều kiện tự nhiên đất đai màu mỡ cũng như điều kiện khí hậu thích hợp, trong nhiều năm qua, người dân ở Đắk Lắk đã đầu tư phát triển mạnh nhiều loại cây dài ngày có giá trị kinh tế cao.
Vào mùa khô hàng năm, nhu cầu tưới nước là rất lớn.
Và tình hình hạn hán là nó diễn ra bất thường và khó lường như vậy thì ngành khí tượng thủy văn của tỉnh Đắk Lắk cũng khuyến cáo với các ngành là cần phải quy hoạch các cái vùng mà đảm bảo nước tưới thì chúng ta mới phát triển những cái cây trồng phù hợp.
Dự kiến đến cuối vụ sản xuất đông xuân này, toàn tỉnh có khoảng 30.000 ha cây trồng bị thiếu nước tưới, gồm 5.000 ha lúa, 5.000 ha hoa màu.
Và 20.000 hectare cây lâu năm, trong đó diện tích bị mất trắng khoảng 2.000 hectare, đồng thời có khoảng 2.000 hộ bị thiếu nước sinh hoạt.
Để chống hạn cứu cây trồng trên địa bàn, Ủy ban nhân dân huyện Ea Kar đã chỉ đạo các ngành, các địa phương, đơn vị và nhân dân huy động mọi nguồn lực vào chống hạn, tận dụng tối đa các nguồn nước còn lại để cứu cây trồng nhằm giảm thiểu thiệt hại do hạn hán gây ra.
Giải pháp cấp bách hiện nay là huyện đang khảo sát 3 điểm trên dòng sông Krông Năng để làm các đập dâng và xả nước từ hồ 333 xuống để người dân dùng máy bơm nước ứng cứu kịp thời cho nhiều diện tích cây trồng trên địa bàn nằm dọc theo dòng sông.
Đảng ủy ban giám đốc đã chỉ đạo cho các phòng ban và đơn vị, đặc biệt là nhân dân nữa, công nhân và người lao động tập trung là dùng hết sức lực của mình.
Đặc biệt là công ty mua đầu tư thêm 3 cái hệ thống máy bơm.
Mỗi cái trị giá khoảng hơn 230 triệu đồng.
Đến giờ phút này thì qua quá trình chống hạn là từ ngày 15 đến nay thì hơn 20 ngày rồi.
Thì cơ bản thì các cái diện tích thì công ty và công nhân người lao động cũng đã tập trung nỗ lực.
Ngay từ đầu vụ cũng đã chỉ đạo cái việc là phải chuyển đổi cây trồng hợp lý ở một số cái vùng khả năng là sẽ bị hạn thiếu nước.
Rồi chuyển đổi, rồi áp dụng một số các cái giống mới, giống chịu hạn.
Đấy là những cái giải pháp vừa qua.
Và chúng cũng đặt ra các yêu cầu.
Ưu tiên là phải tập trung cho giải quyết nước sinh hoạt cho người dân là quan trọng nhất.
Rồi nước cho gia súc gia cầm.
Và tiếp theo đến là nước cho các diện tích cây trồng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết cùng với việc nỗ lực chống hạn.
Các cấp, các ngành và chính quyền các địa phương ở tỉnh Đắk Lắk cũng cần tuyên truyền vận động nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Thời vụ gieo trồng, sử dụng giống ngắn ngày chịu hạn, phủ màng ni lông hạn chế bốc hơi.
Áp dụng công nghệ tưới tiên tiến.
Tiết kiệm nước, tuyên truyền mọi người dân nâng cao ý thức bảo vệ nguồn nước.
Sử dụng nước tiết kiệm, cấp nước chống hạn theo thứ tự ưu tiên.
Nước sinh hoạt, nước uống cho vật nuôi, nước tưới cho cây trồng có giá trị cao.